Một bé trai 21 tháng tuổi người dân tộc Tày ở Cao Bằng đã bị chó nhà hàng xóm cắn vào vùng đầu.
Làm rách da hở hộp sọ, nhãn cầu trái chật ra khỏi hốc mắt.
Các bác sĩ đã tiến hành mổ cấp cứu, phẫu thuật vết thương da đầu và má và đưa nhãn cầu trở lại hốc mắt.
Nhưng hậu quả là mắt trái của bé có thể vĩnh viễn không nhìn được nữa.
Cách đây 2 tuần, bé trai này được chuyển từ Cao Bằng lên bệnh viện Việt Đức trong tình trạng vết thương vùng đầu mặt rất nặng.
Phần da đầu chán phía bên trái rách dài và bị lật hở cả hộp sọ.
Đáng sợ hơn là toàn bộ nhãn cầu bị trật hẳn ra ngoài.
Gia đình cho biết cháu bị một con chó béc dê của nhà hàng xóm tấn công.
Cháu chơi trong nhà xong rồi quả bóng lại lăn ra ngoài, con chó ngồi ngoài sân.
Xong cháu lại ôm con quả bóng con quay vào nhà, xong rồi con chó nó vồ vào cháu luôn.
Nó cũng thả rông suốt nhưng mà con chó này cũng cắn nhiều người.
Để mổ cấp cứu trường hợp này, các bác sĩ Bệnh viện Việt Đức đã phối hợp.
Với Bệnh viện Mắt Trung ương cùng thực hiện.
Ngoài ra, cháu bé đã được đưa đi tiêm phòng dại và tiếp tục theo dõi và điều trị, tránh nhiễm trùng vết thương.
Khi đấy kíp cấp cứu chúng tôi đã xử trí là đặt lại cái nhãn cầu ở vị trí giải phẫu.
Chúng tôi khâu xung quanh hy vọng nó hồi phục về mặt giải phẫu.
Tuy nhiên về mặt chức năng của cái nhãn cầu thì chúng tôi chưa nắm rõ, chúng tôi đang theo dõi.
Các cháu đã được phẫu thuật.
Tức là chúng tôi khâu lại cái mi, chúng tôi đặt lại cái nhãn cầu vào vị trí giải phẫu.
Sau khi mà bị con chó nó kéo cái nhãn cầu nó ra thì chúng tôi đặt lại vị trí giải phẫu.
Và chúng tôi khâu lại những cái thành phần khâu cơ và khâu các thành phần để cho nhãn cầu nó giữ lại được ở trong hốc mắt.
Chỉ tính từ tháng 5 đến nay, liên tiếp xảy ra các trường hợp bị chó nuôi tấn công.
Đã có hai trường hợp tử vong, các nạn nhân hầu hết là trẻ em.
Đáng báo động hơn là trẻ thường bị chó cắn vào vị trí đầu, mặt hoặc cổ, cực.
Kỳ nguy hiểm, quy định về việc cần dọ mõm chó khi thả rông đã có, nhưng dường như người dân vẫn đang quá thờ ơ.
Chó nuôi tấn công không còn là tai nạn hy hữu mà đã trở nên phổ biến.
Thiết nghĩ đã đến lúc các cơ quan chức năng cần vào cuộc để siết chặt việc thực hiện quy định dọa mõm chó khi ra đường.
Để tránh những sự việc đáng tiếc có thể xảy ra.